Hồi 16 giờ hôm nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,8 độ Vĩ Bắc, 117,8 độ Kinh Đông, cách đảo Hải Nam Trung Quốc khoảng 760 km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8 từ 60 đến 75 km trên giờ, giật cấp 10. Phạm vi gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 trở lên, khoảng 80 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được 10 đến 15 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 16 h ngày 12 tháng 9, vị trí tâm bão ở khoảng 20,8 độ Vĩ Bắc, 114,6 độ Kinh Đông, cách đảo Hải Nam khoảng 400 km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, từ 60 đến 90 km một giờ, giật cấp 11.
Phạm vi gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 trở lên, khoảng 110 km tính từ vùng tâm bão.
Do ảnh hưởng của bão, vùng biển phía bắc khu vực Bắc Biển Đông có mưa bão, gió mạnh cấp 6, cấp 7, vùng gần tâm bão đi qua cấp 8, cấp 9, giật cấp 11, biển động mạnh.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới, vùng gió mạnh cấp 6 trở lên.
Phía Bắc vĩ tuyến 18,5 độ Vĩ Bắc, phía Đông kinh tuyến 112,5 độ Kinh Đông.